Với thủ đoạn lừa đảo xin giấy phép đầu tư, giấy phép xây dựng các dự án trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Rồi chiếm đoạt gần 20 tỷ đồng. Lê Thị Mây, quê ở tỉnh Ninh Bình, tạm trú tại thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm.
Không nghề nghiệp nhưng tự xưng là người thân, có mối quan hệ quen biết với rất nhiều người.
Có thể xin được giấy phép xây dựng cho các dự án. Mây đã khiến nhiều bị hại tin tưởng và giao tiền để đi lo công việc.
Từ tháng 2 đến tháng 5 năm 2019, Mây hứa hẹn với một bị hại là xin được giấy phép xây dựng.
Giấy phép đầu tư rồi chiếm đoạt số tiền gần 20 tỷ đồng.
Khi thấy có dấu hiệu lừa đảo, bị hại trên đã trình báo sự việc lên cơ quan công an để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, Lê Thị Mây đã bị tuyên mức án trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.